Tuy nhiên, tình trạng tội phạm tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp, nhất là tình trạng cho vay qua Internet.
tuy nhiên tình trạng tội phạm tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp nhất là tình trạng cho vay qua internet
Tục rà soát chặt chẽ các trường hợp để bảo đảm không để sót lọt, tránh sai sót nhầm lẫn, đồng thời phối hợp làm tốt công tác tuyên truyền chủ trương đặc xá để người dân hiểu được ý nghĩa đặc xá, đồng tình ủng hộ, tuyên truyền giáo dục cho phạm nhân để khi họ trở về tái hòa nhập cộng đồng, chấp hành nghiêm các quy định, không tái phạm tội, chuẩn bị tốt các điều kiện để tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Phối hợp với cơ quan chức năng tổ chức làm căn cước công dân cho người được đặc xá.
Bên cạnh kiểm tra công tác đặc xá, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng yêu cầu Công an tỉnh Ninh Bình.
Trại giam Ninh Khánh tiếp tục làm tốt công tác giam giữ, cải tạo, giáo dục phạm nhân.
Và triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối cơ sở giam giữ trong mọi tình huống.
Cũng trong ngày 9 tháng 8, đoàn công tác của Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã đến làm việc với Công an tỉnh Thanh Hóa.
Và trại giam Thanh Lâm về công tác đặc xá năm 2022.
Trực tiếp đến kiểm tra nơi ăn ở, sinh hoạt, học tập, phòng thăm gặp dành cho các phạm nhân.
Tại phân trại số 5 và phân trại số 6, trại giam Thanh Lâm, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã thăm hỏi.
Căn dặn các phạm nhân phải cố gắng cải tạo, chấp hành tốt các quy định của trại giam.
Để sớm trở về với gia đình.
Đối với các phạm nhân trong diện được đề nghị đặc xá năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các phạm nhân nếu được đặc xá trở về gia đình.
Phải trở thành công dân tốt, sử dụng nghề học được trong trại để làm.